Và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi chương trình điểm báo của truyền hình Nhân dân. Hôm nay, nhân dân hai nước Việt Nam Lào long trọng kỷ niệm 40 năm ngày ký hiệp ước hữu nghị và hợp tác Việt Nam Lào 18 tháng 7 năm 1977, 18 tháng 7 năm 2017. Đây cũng là năm kỷ niệm 55 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bài xã luận không ngừng vun đắp và phát triển mối quan hệ đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào. Đây là những sự kiện quan trọng đánh dấu mốc son lịch sử trong quan hệ giữa hai nước.
Đồng thời tiếp tục khẳng định ý nghĩa lịch sử sâu sắc đối với sự phát triển hai nước trong thời kỳ mới.
Bài xã luận có đoạn viết.
Trước sau như một, Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam nguyện làm hết sức mình cùng với Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào.
Mãi mãi gìn giữ, phát huy và truyền tiếp cho các thế hệ mai sau mối quan hệ đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào, Lào Việt Nam.
Chúc mối quan hệ hữu nghị truyền thống.
Đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước Việt Nam Lào.
Mãi mãi xanh tươi, đời đời bền vững.
Rèn luyện đạo đức công vụ là một trong những yêu cầu quan trọng đối với những cán bộ công chức hoạt động trong ngành thuế.
Đây cũng là bài viết được đăng tải trên trang nhất, trang 2 báo Nhân dân số ra ngày hôm nay.
Với đặc điểm ngành thuế phạm vi hoạt động rộng khắp trên cả nước.
Nhiều bộ phận cán bộ công chức làm việc trong môi trường tiếp xúc thường xuyên với người dân doanh nghiệp.
Cho nên công tác quản lý, giám sát cán bộ, công chức trong khi thi hành công vụ tại đơn vị này có nhiều khó khăn phức tạp.
Nội dung chi tiết mời quý vị và các bạn cùng tìm đọc trên trang nhất, trang 2 báo Nhân dân.
Thông tin về cơn bão số 2 gây thiệt hại lớn được đăng tải trên trang nhất và trang 3 báo Thanh Niên số ra ngày hôm nay.
Bão số 2 đổ bộ vào đất liền gây thiệt hại lớn về người và tài sản, hoa màu ở các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Thanh Hóa.
Tính đến tối qua đã có 8 người chết, 4 người mất tích.
Hàng chục tàu thuyền chìm hư hỏng.
Chiều qua, Thủ tướng đã có công điện khẩn gửi các bộ, ngành, chính quyền các tỉnh Bắc Bộ, Trung Bộ khẩn trương khắc phục hậu quả do mưa bão số 2, sớm khôi phục lại sản xuất, giúp người dân ổn định cuộc sống.
Trên trang 6 báo Thanh Niên số ra ngày hôm nay có bài viết.
Giá ô tô nhập khó giảm.
Mặc dù thuế nhập khẩu ô tô từ ASEAN giảm thêm 10% là một trong những nguyên nhân khiến lượng xe nhập khẩu từ khu vực này tăng nhanh trong thời gian vừa qua.
Nhưng trên thực tế, người tiêu dùng vẫn chưa thực sự hưởng được ưu đãi thuế này khi Bộ Tài chính mới đây có quyết định 942 điều chỉnh lại bảng giá tính lệ phí trước bạ với ô tô, xe máy.
Sẽ có 135 loại ô tô nhập khẩu dưới 9 chỗ bị điều chỉnh tăng lệ phí trước bạ, mức chung là 10%, nhưng mở cho phép các tỉnh thành được áp dụng mức cao hơn không quá 50%, tức là lệ phí trước bạ ở mức cao nhất cho phép là 15%.
Đoàn viên công đoàn sẽ được ưu tiên khi mua nhà.
Đó là lời khẳng định của lãnh đạo Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam tại hội thảo góp ý quy chế quản lý sử dụng thiết chế công đoàn và quy định về trình tự, thủ tục xét duyệt và tiêu chí lựa chọn đối tượng được mua, thuê nhà ở thuộc thiết chế công đoàn diễn ra vào chiều ngày hôm qua 17 tháng 7 tại Hà.
đó là lời khẳng định của lãnh đạo tổng liên đoàn lao động việt nam tại hội thảo góp ý quy chế quản lý sử dụng thiết chế công đoàn